Sau khi triển khai kinh doanh đại trà từ ngày 15 tháng 12 năm 2017, sản lượng xăng E5 RON 92 bán ra tại các cửa hàng xăng dầu của Tổng công ty Dầu khí Việt Nam đạt khoảng 600 đến 650 mét khối một ngày.
Nghĩa là tăng gấp 2,5 lần so với trước đó và chiếm tỷ trọng khoảng 70% tổng lượng xăng bán ra tại các cửa hàng xăng dầu.
Theo Tổng công ty Dầu Việt Nam, về chất lượng sản phẩm, kể cả thời gian trước đây khi PVOil bán xăng sinh học E5 RON 92 trên thị trường.
Đặc biệt là sau ngày 15 tháng 12 năm 2017, cũng như sau ngày 1 tháng 1 năm 2018, chưa có bất cứ sự phàn nàn nào của khách hàng về chất lượng, số lượng xăng E5 RON 92 do Tổng công ty Dầu Việt Nam bán tại các cửa hàng xăng dầu.
Giá xăng E5 RON 92 cũng rẻ hơn rất nhiều so với xăng khoáng RON 95 sau khi được điều chỉnh giá, sau khi triển khai kinh doanh đại trà từ ngày 15 tháng 12 năm 2017. Sản.
Lượng xăng E5 RON 92 bán ra tại các cửa hàng xăng dầu của Tổng công ty dầu Việt Nam đạt khoảng 600 đến 650 mét khối một ngày, tăng gấp 2,5 lần so với trước và chiếm tỷ trọng khoảng 70% tổng lượng xăng bán ra tại các cửa hàng xăng dầu.